Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, vết nứt đồi tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đang tiếp tục sụt lún tại khu vực lưng đồi.
Các vết nứt xuất hiện rải rác khắp khu vực, vết nứt dài nhất khoảng 100 m, chiều rộng vết nứt 0,5 m, chiều cao tính từ chân đồi lên đến vết nứt là 35 đến 40 m, khối lượng đất đá khu vực vết nứt khoảng 10.000 m khối.
Khu vực vết nứt đang gây ảnh hưởng trực tiếp đến 6 hộ dân. Các hộ dân này đều là người dân tộc Mông. Huyện Bảo Yên đã tổ chức sơ tán gấp các hộ dân này.